Virus này được phát hiện từ năm 1953 với nhiều chủng và có thể gây bệnh ở nhiều cơ quan trong cơ thể người.
Hiện chưa có bằng chứng khẳng định virus adeno là nguyên nhân gây viêm gan bí ẩn ở trẻ nhỏ.
Nhưng đây là virus đã được cảnh báo trong y tế do chúng là tác nhân khá thường gặp gây bệnh ở trẻ nhỏ.
Theo các nghiên cứu trước đây, các bằng chứng trong xét nghiệm kháng thể cho thấy đa số trẻ nhỏ từng nhiễm virus adeno.
Ít nhất một lần trong giai đoạn từ 0 đến 4 tuổi.
Các tổn thương thường gặp nhất do virus adeno là viêm đường hô hấp.
Viêm kết mạc mắt, đau mắt đỏ, viêm bàng quang, viêm não màng não.
Sau virus rota, virus adeno là nguyên nhân thứ hai gây bệnh ở đường tiêu hóa với các triệu chứng ở dạ dày, ruột.
Ở trẻ nhỏ, các rối loạn tiêu hóa thường gặp do virus adeno, bao gồm tiêu chảy, nôn, buồn nôn.
Từng có báo cáo đơn lẻ ghi nhận một vài bệnh nhi có virus này gây tổn thương gan ở trẻ có suy giảm miễn dịch.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân chính gây nên bệnh này từ đâu và Việt Nam vẫn chưa ghi nhận ca mắc nào.
Tuy nhiên, phụ huynh cũng cần quan sát sức khỏe của trẻ nhỏ.
Nếu có những biểu hiện nghi ngờ, hãy tới ngay các cơ sở y tế để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Thưa quý vị, truyền thông nhà nước Triều Tiên chưa xác nhận tổng số ca nhiễm.
Nhưng cho biết hơn 350.000 người đã xuất hiện triệu chứng sốt kể từ cuối tháng 4.
Giới quan sát chỉ ra hai điểm yếu đáng lo ngại trong năng lực chống dịch của Triều Tiên.
Có thể khiến đợt bùng phát trở nên tồi tệ hơn.
Điểm yếu thứ nhất là tiêm chủng, xét nghiệm hạn chế.
Cùng với Eritrea Đông Phi, Triều Tiên là một trong hai quốc gia hiếm hoi trên toàn cầu.
Chưa triển khai chiến dịch tiêm vaccine COVID-19, theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Chương trình chia sẻ vaccine COVID-19 toàn cầu COVAX đã cắt giảm số liều được phân bổ cho Triều Tiên.
Vì nước này đến nay vẫn chưa thu xếp để tiếp nhận bất kỳ chuyến hàng nào.
Được cho là do các yêu cầu giám sát quốc tế đối với hàng viện trợ.
Bình Nhưỡng cũng từ chối đề nghị hỗ trợ vaccine từ Trung Quốc, đồng minh thân cận của nước này.
Trong đánh giá gần đây nhất vào tháng 7 năm 2021, cơ quan tình báo Hàn Quốc cho rằng.
Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un nhiều khả năng cũng chưa tiêm chủng.
Không rõ liệu Triều Tiên có áp đặt bất kỳ quy định nào về đeo khẩu trang kể từ khi đại dịch bùng phát hay không.
Người dân Triều Tiên vẫn được nhìn thấy không đeo khẩu trang tại một số sự kiện chính trị lớn.
Huy động tới hàng chục nghìn người tham gia như các buổi duyệt binh, meeting.
Điểm yếu thứ hai, hệ thống y tế thiếu thốn.
Triều Tiên đứng cuối về khả năng phản ứng nhanh và giảm thiểu tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Theo bản xếp hạng chỉ số an ninh y tế toàn cầu mới nhất hồi tháng 12 năm 2021.
Mặc dù có lượng lớn bác sĩ có trình độ cùng khả năng triển khai.
Mà tổ chức nhân viên y tế nhanh chóng khi đối mặt với các tình huống khẩn cấp.
Hệ thống y tế Triều Tiên thường xuyên lâm vào cảnh thiếu nguồn lực.
Mỗi làng của Triều Tiên thường chỉ có 1 đến 2 phòng khám hoặc bệnh viện.
Hầu hết bệnh viện cấp huyện đều được trang bị máy chụp X quang.
Nhưng không chắc tất cả chúng đều hoạt động.
bệnh kẻ mặt ô cho biết trong báo cáo chiến lược hợp tác quốc gia hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Won Yong-se, người mới được đề cử làm Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc phụ trách quan hệ liên triều.
Nói tại phiên điều trần hôm 12 tháng 5 rằng Triều Tiên được cho là thiếu.
Cả những nguồn cung y tế cơ bản nhất như thuốc giảm đau hay thuốc khử trùng.
Ji Song Ho, một cựu quan chức Triều Tiên khác rời đất nước vào năm 2006.
Và hiện là nghị sĩ tại Hàn Quốc.
Cảnh báo hệ thống y tế kém hiệu quả có thể khiến Triều Tiên đối mặt làn sóng COVID-19.
Lây lan nhanh chóng, đặc biệt là với biến chủng Omicron.
Hai điểm yếu trên, người ta lo sợ tới đây dịch COVID-19 sẽ bùng phát mạnh mẽ tại Triều Tiên.
Nếu không ngăn chặn dịch triệt để, rất có thể nước này sẽ phải đứng trước nguy cơ quá tải hệ thống y tế.
Hãng thông tấn AP của Mỹ dẫn lời các chuyên gia cho biết.
Xét nghiệm COVID-19 đã giảm từ 70 đến 90% trên toàn thế giới trong quý 1 và quý 2 năm nay.
Tình trạng xét nghiệm COVID-19 giảm mạnh trên toàn cầu đã khiến các nhà khoa học gặp nhiều khó khăn.
Trong việc theo dõi diễn biến của đại dịch và phát hiện ra những biến thể mới đáng lo ngại khi chúng xuất hiện và lây lan.
Theo dữ liệu do Đại học Johns Hopkins tổng hợp, số ca mắc mới COVID-19 hàng ngày tại Mỹ.
Đạt trung bình 73.633 trường hợp, tăng hơn 40% trong 2 tuần qua.
Nhưng đó là một con số thiếu sót lớn vì thực tế là việc xét nghiệm COVID-19 đang thực hiện ở nhà.
Và không được báo cáo cho các cơ sở y tế.
Clinton Mỹ ước tính rằng chỉ có 13% trường hợp báo cáo lên cơ quan y tế tại Mỹ.
Bà Masa Aspinall tại công ty tư vấn chuyên theo dõi xu hướng xét nghiệm COVID-19 tại Arizona, Mỹ cho biết.
Chúng tôi đang nhận được gần như không dữ liệu từ các xét nghiệm COVID-19 tại nhà.
Tình trạng sụt giảm xét nghiệm COVID-19 xuất hiện trên toàn cầu, nhưng đặc biệt rõ ràng ở các nước đang phát triển.
Theo Tổ chức Y tế Công cộng phi lợi nhuận FRI Thụy Sĩ, số lượng xét nghiệm trên 1.000 người.
Ở các nước thu nhập cao nhiều hơn gấp 96 lần so với các nước thu nhập thấp.
Các chuyên gia cho rằng điều dẫn đến tình trạng này là số ca mắc tạm lắng sau làn sóng dịch đầu tiên của biến thể Omicron.
Và người dân ở các quốc gia thu nhập thấp cho rằng không có lý do gì để xét nghiệm bởi họ không thể tiếp cận với thuốc kháng virus.
CEO của Pfizer, ông Bill Rodriguez, trong một cuộc họp báo gần đây miêu tả xét nghiệm COVID-19 là nạn nhân đầu tiên.
Của quyết định trên toàn cầu trong mất cảnh giác.
mỹ xét nghiệm xác định trình tựu gian và nghiên cứu các đợt bùng chạy
Đợt bùng phát có thể dẫn đến việc phát hiện ra các biến thể mới.
Một ví dụ là các quan chức y tế bang New York của Mỹ đã phát hiện ra biến thể BA.2.12.1 siêu lây nhiễm.
Sau khi điều tra tỷ lệ ca mắc cao hơn mức trung bình ở khu vực trung tâm của bang.
Việc xét nghiệm SARS-CoV-2 tại nhà khá thuận tiện và chỉ những xét nghiệm được gửi đến phòng thí nghiệm.
Có thể được sử dụng để phát hiện biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Sau đó, nếu có ít xét nghiệm được thực hiện và số xét nghiệm trong phòng thí nghiệm giảm đi.
Thì số mẫu dương tính có thể giải trình tự gen cũng ít đi.
Một ví dụ điển hình là cô Reva Seville, 36 tuổi, sống tại Los Angeles.
Trong tháng 5, cô đã xét nghiệm COVID-19 tại nhà sau khi có các triệu chứng ngứa cổ họng và ho.
Sau khi xét nghiệm có kết quả dương tính, cô xét nghiệm thêm hai lần nữa để đảm bảo.
Nhưng do các triệu chứng khá nhẹ nên cô không thông báo với bác sĩ hoặc bất cứ ai.
Từ những trường hợp như vậy, bà Mara Aspinall cho biết một giải pháp tiềm năng là sử dụng công nghệ.
Như quét mã QR để báo cáo kết quả xét nghiệm tại nhà.
Tiến sĩ Krishna Uday Kumar tại Trung tâm Đổi mới Sức khỏe Toàn cầu Duke thuộc Đại học Duke của Mỹ cho rằng.
Cần có biện pháp đẩy mạnh xét nghiệm COVID-19 tại các quốc gia thu nhập thấp.
Ông Wasnajandi Muchenji tại quỹ The Rockefeller Mỹ nhận định một trong những cách tốt nhất.
Để tăng cường xét nghiệm là liên kết quá trình này với các dịch vụ y tế đang hiện hành.
Theo ông George Benjamin tại Hiệp hội Y tế Công cộng Mỹ đánh giá, sẽ có thời điểm khi thế giới ngừng xét nghiệm.
Diện rộng, nhưng chưa phải là lúc này.
Theo ông, trong bối cảnh dịch COVID-19 lây lan và virus SARS-CoV-2 vẫn khó đoán định.
Ông George Benjamin nhấn mạnh, không thể chấp nhận việc chúng ta chỉ lo lắng cho sức khỏe cá nhân.
Cần quan tâm cho cả cộng đồng.
Dịch COVID-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp khi mà liên tục xuất hiện những biến chủng mới.
Quý vị và các bạn hãy chú ý bảo vệ sức khỏe bản thân, gia đình và cộng đồng khỏi sự lây nhiễm của COVID-19.
Mới đây, Trung tâm Ngăn ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC đã có sự điều chỉnh phân loại với các dòng phụ BA4 và BA5 của biến thể Omicron.
Nâng cấp lên thành biến thể đáng lo ngại và bày tỏ quan ngại về một làn sóng dịch trong mùa hè này.
Đây là cơ quan y tế công đầu tiên đưa ra đánh giá như vậy về BA.4 và BA.5.
Các dòng phụ lần lượt được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi hồi tháng 1 và tháng 2 năm nay.
trong một báo cáo ecdc nhận định cả hai dòng phụ này có thể dẫn tới một làn sóng dịch bệnh
Dòng phụ này có thể dẫn tới một làn sóng dịch mới khắp châu lục, tăng áp lực lên hệ thống bệnh viện.
Tuần trước, Viện Y tế Quốc gia Bồ Đào Nha ước tính dòng phụ BA.5 đã chiếm tới khoảng 37% số ca mắc mới.
Cơ quan này nhận định sự hiện diện của BA.4 và BA.5 có thể gây ra số ca tăng mạnh ở Liên minh châu EU.
Khu vực kinh tế châu Âu EEA trong những tuần tới, tháng tới, mặc dù tổng số ca mắc các dòng phụ này hiện nay còn thấp.
Theo ECDC, dựa trên những số liệu còn bị giới hạn ở thời điểm hiện tại.
Các dòng phụ BA.4 và BA.5 không gây ra mức độ bệnh nghiêm trọng hơn so với các dòng phụ BA.1 và BA.2 đang lưu hành.
Tuy nhiên, như xảy ra các làn sóng dịch trước, số ca mắc mới đang tăng mạnh sẽ kéo theo số ca nhập viện hay phải điều trị tích cực cũng tăng.
ECDC khuyến khích các quốc gia khu vực tiếp tục theo dõi chặt chẽ BA.4 và BA.5.
SCDC cũng kêu gọi người dân mọi độ tuổi tiêm các mũi cơ bản và mũi tăng cường vaccine ngừa COVID-19.
Để giúp bảo vệ trước các biến thể mới khi khả năng miễn dịch yếu dần đi.
Tuy nhiên, đang có những quan điểm bày tỏ lo ngại về sự linh hoạt của những dòng phụ này.
Chuyên gia COVID-19 của Nam Phi Tulio de Oliveira cho rằng chúng đã biến đổi cho phép virus lẩn tránh hệ miễn dịch.
Theo ông Oliveira, những dòng phụ mới của biến thể Omicron có thể gây tình trạng tái nhiễm và lây nhiễm đột phá qua thực tế ở Nam Phi.
Nơi ước tính hơn 90% dân số đã có được một mức độ miễn dịch nhất định.
Vừa qua, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đã đưa ra đánh giá ban đầu về các dòng phụ BA.4 và BA.5.
Theo trưởng nhóm kỹ thuật về COVID-19 của WHO, bà Maria Van Kerkhove, khoảng 70 ca nhiễm dòng phụ BA.4 đã được phát hiện ở ít nhất 16 quốc gia.
Và 300 ca nhiễm BA.5 được phát hiện ở ít nhất 17 quốc gia.
Bà Van Kerkhove cho biết dù hai dòng phụ này không gây nguy hiểm hơn so với biến thể Omicron nhưng lại lây lan nhanh hơn.
WHO vẫn đang theo dõi chặt chẽ BA.4, BA.5 để xác định liệu hai dòng phụ này có thể dần vượt qua BA.2 để trở thành dòng gây bệnh chủ đạo trên thế giới hay không.
Và hiểu hơn về cách thức lây lan các dòng phụ tại những quốc gia từng trải qua làn sóng dịch bệnh do BA.2.
Chuyển sang một số tin tức về tình hình giao thông trong nước.
Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh người đàn ông thoát nạn sau va chạm với xe bồn.
Điều đáng nói là camera hành trình đã ghi lại cảnh tượng khó hiểu vài giây trước khi vụ tai nạn xảy ra.
Chứng kiến vụ việc, những người xung quanh và cả cộng đồng mạng đều không khỏi hốt hoảng.
Tình huống này được camera hành trình của ô tô lưu thông phía sau và cùng thời điểm ghi lại và chia sẻ lên mạng xã hội thu hút sự quan tâm.
Hình ảnh trong đoạn clip cho thấy người đàn ông điều khiển xe máy phóng xe vượt lên trên trước đầu ô tô có gắn camera hành trình.
Lúc này người đàn ông bật xi nhan trái rồi bất ngờ tạt xe sang phía bên phải, khiến va chạm với xe bồn lưu thông cùng chiều.
Cú va chạm khiến người đàn ông ngã xuống đường, còn chiếc xe máy bị xe bồn cán qua bánh sau gây hư hỏng.
Người đàn ông lúc này có thể đứng.
Dậy được ngay, bỏ mũ bảo hiểm và chậm chậm tiến về phía giải phân cách ngồi nghỉ ngơi.
Riêng chiếc xe máy bị vỡ nhiều bộ phận, nằm chỏng trơ giữa đường.
Sau va chạm, xe bồn cũng tấp vào lề đường xem xét tình hình.
Sự việc xảy ra khiến những người xung quanh không khỏi hoảng hốt, ngay cả cộng đồng mạng cũng đứng tim trước cảnh tượng trên.
Ai nấy đều thở phào khi người đàn ông không bị thương nặng sau va chạm.
Bên cạnh đó, có nhiều người thắc mắc về hành động khó hiểu của người đàn ông này.
Ôi, các cụ gánh còng cả lưng, may mà không sao, bác tài xe bồn kia chắc cũng có phen hú vía.
Xi nhan trái rồi lao đầu qua phải thế là sao nhỉ? Có khi là buồn ngủ hoặc ngủ gật quá.
Không biết làm sao nữa, nhưng chắc bác tài chạy phía sau cũng hốt hoảng không kém.
Vẫn chưa rõ nguyên nhân vì sao tài xế lái xe máy lại bị cuốn vào xe bồn một cách khó hiểu như vậy.
Tuy nhiên, qua tình huống trên, chúng ta nên rút ra một bài học rằng.
Khi tham gia giao thông, tránh đi song song hoặc quá gần với xe lớn.
Giữ khoảng cách an toàn sẽ giúp chúng ta tránh khỏi những tình huống va chạm khi lưu thông.
Mới đây, một sự cố cũng liên quan tới xe bồn đã xảy ra tại huyện Đô Lương.
Theo đó, tài xế lái xe bồn lùi sát vào mép đường thì bất ngờ chiếc xe lật nghiêng.
Kèm theo đó là một tiếng động cực lớn.
Toàn bộ bê tông tươi trên bồn xe đã đổ tràn ra mặt đường.
Rất may tai nạn này không có thiệt hại về người.
Khoảng 8 giờ ngày 14 tháng 5.
Một chiếc xe bồn chở bê tông tươi bị lật nghiêng trên quốc lộ 7.
Trước cổng trụ sở UBND xã Thịnh Sơn, huyện Đô Lương.
Vào thời điểm trên, khi tài xế lái xe bồn lùi vào sát mép đường.
Đổ bê tông tươi xuống hành lang đường.
Thì bất ngờ chiếc xe lật nghiêng, kèm đó là một tiếng động cực lớn.
Toàn bộ bê tông tươi trên xe bồn đổ tràn ra mặt đường.
Tại hiện trường, bốn lốp sau bên trái của xe bồn bị sập xuống mương thoát nước.
Mặt kính phía bên trái xe bị rạn vỡ.
Lái xe may mắn không bị thương.
Rất may, thời điểm xe bồn đổ không có công nhân và người dân ở bên cạnh.
Nguyên nhân đổ xe được xác định là do lái xe bồn lùi vào lề đường.
Bánh xe phía sau bên trái đè vào mặt mương bê tông.
Do trọng tải xe quá lớn làm sập mặt mương, dẫn đến xe bồn bị đổ nghiêng.
Đến 10 giờ 20 phút cùng ngày, bê tông tươi đổ xuống mặt đường đã được thu dọn.
Chiếc xe bồn chưa được cẩu lên.
Liên quan tới vụ việc tài xế xe Mercedes truy sát khiến một người tử vong xảy ra tại Bình Thuận.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Thuận cho biết.
Đơn vị đã đưa người tài xế này đến Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận để giám định thương tật.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra PC02 Công an tỉnh Bình Định cho biết.
Đơn vị vừa đưa Phạm Văn Nam, 43 tuổi, ngụ huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Lái xe Mercedes tông chết người và người bạn của Nam đến Trung tâm Pháp y tỉnh Bình Thuận.
Để giám định thương tật.
Theo cảnh sát, Phạm Văn Nam bị xây sát ở tay, bầm tím mắt và sưng tấy vùng đầu.
Chấn thương đa phần mềm sau vụ việc xảy ra ngày 12 tháng 5.
Người bạn đi cùng Nam trên xe bị xây sát ở tay, sưng vù đầu và gáy cổ.
Sau khi có kết luận tổn thương cơ thể của hai người trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra xử lý những người có liên quan theo quy định.
Tối 11 tháng 5, Phan Văn Nam cùng nhóm bạn đến quán nhậu ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Khoảng 0 giờ 15 phút ngày 12 tháng 5, nhóm này rời quán ra khu vực bờ kè Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết nhậu tiếp.
Khi đến đường Phạm Văn Đồng, ô tô của nhóm Nam suýt xảy ra va chạm với một xe máy chạy phía trước.
Do chưa va chạm nên tài xế ô tô tiếp tục cho xe chạy tới quán Thuận Phát, cách điểm suýt va chạm khoảng vài trăm mét.
Theo hình ảnh camera ghi lại, thời điểm xe Mercedes vừa dừng trước quán Thuận Phát.
Một nhóm người đi xe máy đuổi tới, lao và đánh tới tấp ông Nam và hai người bạn đi cùng.
Cùng nhóm bạn đến một quán nhậu ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết. 0 giờ 15 phút ngày 12 tháng 5, nhóm này rời quán để ra khu vực bờ kè Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết nhậu tiếp.
Khi đến đường Phạm Văn Đồng, ô tô của nhóm Nam suýt xảy ra va chạm với một xe máy chạy phía trước.
Do chưa va chạm nên tài xế ô tô tiếp tục cho xe chạy tới quán Thuận Phát, cách điểm suýt va chạm khoảng vài trăm mét.
Theo hình ảnh camera ghi lại thời điểm xe Mercedes vừa dừng trước quán Thuận Phát.
Một nhóm người đi xe máy đuổi tới, lao và đánh tới tấp ông Nam và hai người bạn đi cùng.
Cũng xảy ra mới đây, vụ tai nạn nghiêm trọng ở Bình Dương giữa xe máy và xe tải khiến một người tử vong tại chỗ.
Ngoài ra xe tải hư hỏng phần đầu, xe máy bể nát, nhiều mảnh vỡ văng tung tóe.
Công an thành phố Dĩ An, Bình Dương đang điều tra vụ tai nạn giao thông giữa xe tải và xe máy làm một thanh niên tử vong.
Trước đó 21 giờ tối 13 tháng 5, nam thanh niên tên Phan Văn Trung, 28 tuổi, quê Kiên Giang, chạy xe máy biển số 63D1.
trên đường dt bảy trăm bảy mươi bảy
Hướng từ ngã ba Đông Tân lên bến xe Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An, Bình Dương.
Khi đến đoạn đường cong gần trung cư Thạnh Tân thuộc phường Tân Đông Hiệp, thành phố Dị An.
Thì va chạm trực diện với xe tải chạy hướng ngược lại.
Cú tông mạnh làm nam thanh niên đập đầu vào kính xe tải rồi dội ngược về sau.
Hậu quả là tai nạn làm nạn nhân chết tại chỗ.
Tại hiện trường, chiếc xe tải hư hỏng phần đầu, còn xe máy bể nát, nhiều mảnh vỡ văng tràn lan.
Nạn nhân có dấu hiệu lấn qua làn đường ngược chiều trong lúc ôm cua.
Nhận thông tin, công an thành phố Dị An đến khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân.
Người thân cho biết anh này làm công nhân đang trên đường đi nhậu về nhà trọ.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin về các vụ tai nạn giao thông vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về COVID-19 cũng như đời sống xã hội.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật gửi tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.